Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, Chủ tịch Tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết ngày 29 tháng 3.
Bị khởi tố và bị bắt với cáo buộc thao túng và che giấu thông tin chứng khoán.
Cùng ngày, ông Trịnh Văn Quyết đã ủy quyền việc điều hành cho bà Vũ Đặng Hải Yến, Phó Tổng Giám đốc tập đoàn.
Bà Yến sinh năm 1978, thường trú tại Hà Nội.
Xuất thân là một luật sư từ lò đào tạo Đại học Luật Hà Nội trước khi đầu quân về FLC.
Nữ luật sư đã điều hành một công ty luật có tên là Simic với nhiều năm kinh nghiệm.
Luật sư Đặng Vũ Hải Yến hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực thương mại, thuế, tài chính, ngân hàng, giải quyết tranh chấp.
Luật sư Yến còn có kinh nghiệm làm việc với các cơ quan nhà nước có thẩm quyền, các tập đoàn và các công ty lớn.
Về học vấn, bà đạt được học hàm tiến sĩ luật kinh tế và từng là giảng viên, phó trưởng bộ môn luật thương mại của.
Trường Đại học Luật Hà Nội.
Quan trọng hơn, bên cạnh việc điều tra văn phòng luật riêng, nữ luật sư Vũ Đặng Hải Yến cũng đã từng giữ vị trí trưởng ban pháp chế.
Của Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước.
Theo thông tin từ tập đoàn FLC, bà Vũ Đăng Hải Yến được chính Chủ tịch Trịnh Văn Quyết mời về đầu quân cho tập đoàn FLC.
Từ năm 2017 với chức vụ trưởng ban pháp chế FLC Group và sau đó là vị trí phó tổng giám đốc.
Kể từ đó đến nay, bà đã hai lần ngồi vào vị trí phó tổng giám đốc FLC.
Và lần gần nhất được bổ nhiệm vào ngày 19 tháng 6 năm 2019.
Trong giai đoạn từ tháng 3 năm 2017 đến tháng 4 năm 2018, bà Yến được bổ nhiệm giữ chức vụ Phó Tổng Giám đốc.
Và người công bố thông tin của flc.
Sau đó, bà trở thành thành viên hội đồng quản trị của tập đoàn FLC.
Đến ngày 19 tháng 6 năm 2019, được Hội đồng Quản trị FLC thông qua.
Lần thứ hai, bà Yến được đảm nhiệm vị trí Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC.
Ngoài ra, bà cũng có thời gian làm thành viên hội đồng quản trị của hai doanh nghiệp liên quan đến FLC.
Là công ty cổ phần xây dựng Faro và công ty đầu tư khoáng sản FLC ADM.
Tuy nhiên, bà Yến đã từ nhiệm cả hai vị trí này vào năm 2019.
Với kinh nghiệm công tác lâu năm tại FLC cũng như bản lĩnh trên thương trường.
Bà Yến được ông Trịnh Văn Quyết trao quyền điều hành doanh nghiệp khi vị chủ tịch này vướng vấn đề pháp lý.
Rất nhiều người đang tò mò cũng như trông chờ người phụ nữ này sẽ chèo lái con thuyền của FLC.
Đi qua sóng gió này như thế nào.
Thông tin về vụ việc này, tập đoàn FLC thông tin đây là vụ việc có liên quan đến cá nhân ông Trịnh Văn Quyết.
Thực hiện các giao dịch mua bán chứng khoán trong thời gian gần đây.
Thông cáo được FLC phát đi và nêu rõ, vụ việc liên quan tới ông Trịnh Văn Quyết vẫn đang trong quá trình điều tra ban đầu.
Ông Trịnh Văn Quyết đã và đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng trong quá trình điều tra để làm rõ vụ việc.
tập đoàn flc cho rằng flc không phải là một cơ quan chức năng trong quá trình điều tra
Chủ thể có liên quan và hoặc có những hoạt động liên quan đến vụ việc ông Trịnh Văn Quyết bị bắt giam.
Vụ việc hoàn toàn không tác động hoặc làm thay đổi các định hướng quan trọng của FLC trong hoạt động sản xuất, đầu tư, kinh doanh.
Trong bản thông cáo có nêu.
Ngay sau khi có thông tin, để hạn chế mọi rủi ro phát sinh cũng như đảm bảo hoạt động thường xuyên của tập đoàn FLC.
Ban lãnh đạo của FLC đã họp và nhanh chóng đưa ra các biện pháp, kế hoạch nhằm đảm bảo hoạt động kinh doanh của FLC diễn ra ổn định trong tình hình mới.
Theo đúng những mục tiêu, kế hoạch mà hội đồng quản trị và ban tổng giám đốc đã đặt ra.
Được biết, doanh thu thuần của FLC trong năm 2021 ghi nhận đạt trên 6,7 nghìn tỷ đồng, lãi gộp gần 413 tỷ.
FLC ghi nhận lợi nhuận trước thuế gần 163 tỷ đồng, sau thuế 83,6 tỷ đồng.
Hiện nay, với khoảng 300 dự án đang được xúc tiến pháp lý trên hơn 40 tỉnh thành cả nước.
FLC đặt mục tiêu sẽ hoàn thành pháp lý để tiếp tục triển khai hàng loạt dự án trong năm.

Những hành vi của ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã đủ những yếu tố cấu thành tội thao túng thị trường chứng khoán.
Quy định tại điều 211 Bộ luật hình sự.
Bước đầu, ngày 29 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự số 06 QD VPCQCSDT.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở nơi làm việc tại 21 địa điểm.
Đối với các đối tượng liên quan.
Các quyết định lệnh tố tụng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn theo quy định của pháp luật.
FLC khởi nghiệp từ một công ty luật, sau đó lấn sân sang lĩnh vực bất động sản và du lịch.
Hai ngành nghề mới nhất là nông nghiệp và hàng không.
Tập đoàn này đã được biết đến chủ yếu nhiều dự án bất động sản nổi bật trải dài từ Bắc đến Nam.
Trước thời điểm ông Trịnh Văn Quyết bị khởi tố, bắt tạm giam.
FLC vẫn liên tiếp công bố kế hoạch đầu tư vào loạt dự án mới và nghiên cứu đầu tư.
Xúc tiến pháp lý cho gần 300 dự án.
Riêng trong năm 2022, FLC muốn xúc tiến các thủ tục pháp lý để triển khai.
Ra mắt chính thức khoảng 25 dự án mới trong các lĩnh vực du lịch, nghỉ dưỡng và đô thị phức hợp.
Tại Phú Thọ, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Quảng Bình, các tỉnh Tây Nguyên, Tây Nam Bộ.
Tại khu vực phía Bắc, FLC chú trọng vào đầu tư vào các tỉnh Quảng Ninh.
Với gần 30 dự án đã được chấp thuận.
Và đang nghiên cứu tại Hạ Long, Móng Cái, Cẩm Phả, Uông Bí, Vân Đồn, Quảng Yên, Hoành Bồ, Tiên Yên.
Trong đó có hai dự án đã đi vào hoạt động.
Hai dự án đang được chú trọng triển khai là FLC Grand Villa Hạ Long và khu đô thị FLC Tropical City Hạ Long.
Ngoài ra, năm nay tập đoàn này cũng đã lên kế hoạch triển khai các dự án như khu đô thị mới Ninh Dương, Móng Cái.
Khu dịch vụ thương mại Cảng Cái Rồng, khu đô thị kết hợp dịch vụ tại phường Hồng Hải, Hồng Hà.
Tại Hà Nội, FLC sở hữu nhiều khu đô thị, phức hợp nhà ở, văn phòng và trung tâm thương mại như.
Đầu tháng 1 năm 2019, tập đoàn đã có gửi văn bản tới Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đề xuất cấp 1.000 đến 2.000 hectare đất để dựng một tổ hợp vui chơi, giải trí, du lịch.
Trong đó có sân vận động.
Có sức chứa hơn 100.000 chỗ ngồi.
Tuy nhiên, dự án này vẫn chưa được triển khai.
Từ đầu năm 2021, FLC cũng đã khởi công dự án khu du lịch sinh thái cao cấp FLC Hà Giang.
Với diện tích khoảng 30 ha, tổng vốn khoảng 1.500 tỷ đồng.
Và đầu năm 2022 là dự án quần thể nghỉ dưỡng sinh thái FLC Phú Thọ quy mô gần 250 ha.
Mới đây nhất, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã quyết định cho FLC đầu tư dự án quần thể du lịch, nghỉ dưỡng và sân golf.
Ở Yên Thủy với quy mô 150,33 ha.
Tổng mức đầu tư của dự án này là 2.883 tỷ đồng.
Tại Hòa Bình, FLC cũng đang nghiên cứu hai dự án khác.
Là dự án khu trung tâm đa chức năng Quỳnh Lâm.
Diện tích khoảng 19,2 ha tại thành phố Hòa Bình.
Và dự án khu đô thị du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Tòng Đậu.
Diện tích khoảng 163,08 ha tại huyện Mai Châu.
Ngoài ra, cũng tại khu vực phía Bắc, tập đoàn này cũng đang có kế hoạch triển khai dự án lớn.
Tại các địa phương như Lào Cai, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Giang.
Tại khu vực miền Trung, các tỉnh Thanh Hóa, Quảng Bình, Bình Định.
Là khu vực tập trung nguồn lực đầu tư của FLC với các dự án mới.
Thuộc quần thể FLC Sầm Sơn, FLC Quy Nhơn, FLC Nghệ An, FLC Quảng Bình.
Ngoài ra, FLC cũng đang có kế hoạch đầu tư thêm dự án quần thể du lịch nghỉ dưỡng sinh thái.
Và dự án khu đô thị tại thành phố Vinh, tại Phú Yên.
Tập đoàn FLC đã đề xuất nghiên cứu đầu tư một số dự án.
Như khu đô thị mới phường Phú Lâm và phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa.
Đề xuất xây khu phức hợp nghỉ dưỡng đô thị sinh thái cao cấp tại Vịnh Nha Phu tại tỉnh Khánh Hòa.
Tại Tây Nguyên, ngoài dự án quần thể nghỉ dưỡng và đô thị sinh thái FLC Gia Lai.
Quy mô khoảng 500 ha, FLC tiếp tục kế hoạch với loạt dự án khu đô thị, tổ hợp thương mại, dịch vụ.
Và các tỉnh như Gia Lai, Con Tum, Đắk Nông.
Hồi tháng 4 năm 2021, tập đoàn này cho biết đang triển khai tổ hợp thương mại, dịch vụ vui chơi giải trí.
Và nhà phố tại phường Trường Trinh, thành phố Con Tum và tiến hành xúc tiến đầu tư 7 dự án khác trên thành phố Con Tum.
Huyện Con Plong và huyện Tumorong.
Tại miền Nam, mới đây nhất là tại Củ Chi, FLC đề xuất nghiên cứu đầu tư hai dự án là dự án công viên Sài Gòn Safari.
Hơn 456 ha và dự án khu đô thị nghỉ dưỡng ven sông Sài Gòn hơn 910 ha.
Vào đầu tháng 2, FLC cũng đề xuất chi tiết kế hoạch đầu tư khu đô thị nghỉ dưỡng Smart Eco City.
Tại huyện Bình Chánh, tp hcm.
Dự án có quy mô 1.154 ha, tổng mức đầu tư khoảng 80.000 tỷ đồng.
Tại khu vực Tây Nam Bộ, FLC chuẩn bị khởi công khu đô thị phức hợp FLC Mega City Bạc Liêu.
Tổng quy mô giai đoạn trên 400 ha vào tháng 4 năm nay.
Tại Hậu Giang, Ủy ban nhân dân tỉnh này cũng đã thống nhất cho FLC nghiên cứu.
Tiếp cận đồ án quy hoạch, phân khu xây dựng khu đô thị mới 297C với quy mô gần 490 ha.
Không chỉ thị trường trong nước, mới đây đại diện FLC cũng đề xuất chính phủ Lào.
Tạo điều kiện để doanh nghiệp được nghiên cứu đầu tư các dự án quy mô.
Trong lĩnh vực nghỉ dưỡng, sân golf, hàng không, khai khoáng tại nước này.